Hôm nay, các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU đã nhất trí gói viện trợ trị giá 50 tỷ euro.
Tức là khoảng 54 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Lãnh đạo của tất cả 27 nước thành viên EU đã nhất trí về gói hỗ trợ trên cho Ukraine từ ngân sách của EU.
Điều này giúp đảm bảo nguồn tài trợ ổn định dài hạn cho Kiev.
Trong nỗ lực đạt được thỏa thuận, các nước Liên minh châu Âu EU đã đề xuất với Hungary.
Về việc sẽ tổ chức cuộc tranh luận hàng năm về vấn đề viện trợ cho Kiev.
Ngay sau khi có thông báo về việc đạt được gói viện trợ, Thủ tướng Ukraine đã hoan nghênh quyết định này.